các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phát huy truyền thống quý báu của lực lượng công an nhân dân, Công an tỉnh phát động tới toàn thể lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ học tập gương chiến đấu dũng cảm, hy sinh vẻ vang của các đồng chí với khẩu hiệu hành động: mỗi cán bộ chiến sĩ Công an Lạng Sơn phát huy truyền thống anh hùng cách mạng, nguyện đem sức lực, trí tuệ phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Đồng thời, đề nghị các đơn vị, toàn thể cán bộ chiến sĩ trong Công an Lạng Sơn phát huy truyền thống tương thân tương ái cao đẹp của dân tộc và lực lượng công an nhân dân, quan tâm chia sẻ bằng những hành động thiết thực.
Mỗi cán bộ chiến sĩ tiếp tục nâng cao tinh thần trách nhiệm, không ngại khó khăn, gian khổ, hy sinh. Sau những ngày.

đồng thời đề nghị các đơn vị toàn thể cán bộ chiến sĩ tiếp tục nâng cao tinh thần trách nhiệm không ngại khó khăn hy sinh

đồng thời đề nghị các đơn vị toàn thể cán bộ chiến sĩ tiếp tục nâng cao tinh thần trách nhiệm không ngại khó khăn hy sinh

đồng thời đề nghị các đơn vị toàn thể cán bộ chiến sĩ tiếp tục nâng cao tinh thần trách nhiệm không ngại khó khăn hy sinh